Ngân hàng Phát triển châu Á ADB cảnh báo khu vực châu Á Thái Bình Dương về nguy cơ của chủ nghĩa bảo hộ gia tăng làm cản trở đà tăng trưởng của khu vực.
Trong báo cáo Hội nhập Kinh tế châu Á 2016 công bố hôm qua, Ngân hàng Phát triển châu Á ADB đã cảnh báo khu vực châu Á-Thái Bình Dương về nguy cơ của chủ nghĩa bảo hộ gia tăng làm cản trở đà tăng trưởng của khu vực.
Asia's middle class powerful demographic trends propelled the region to world-beating growth and also allowed it to largely sidestep the effects of the global financial crisis. Trong báo cáo, ADB cho biết hoạt động tăng cường liên kết thương mại và thu hút đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI sẽ góp phần thúc đẩy tăng trưởng của khu vực châu Á-Thái Bình Dương, đồng thời cũng giúp cải thiện tính năng động của khu vực trước chủ nghĩa bảo hộ đang trỗi dậy.
Theo Phó trưởng nhóm chuyên gia kinh tế ADB Yu Jong Chuang, châu Á Thái Bình Dương nên cảnh giác trước nguy cơ chủ nghĩa bảo hộ gia tăng và nỗ lực thúc đẩy tự do thương mại và khuyến khích đầu tư tốt hơn nữa để duy trì đà tăng trưởng của khu vực.
Theo báo cáo, trong năm 2015, tốc độ tăng trưởng thương mại của châu Á đã giảm xuống 2,3%, thấp hơn mức trung bình của thế giới là 2,7.